Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Năm 2013, Lê Xuân Thảo đã chỉ đạo Ngô Văn Dũng lập hồ sơ khống đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Hà Trung cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở và đất trồng cây lâu năm cho chính gia đình ông Thảo trên diện tích đất công ích của xã Hà Vinh tại thôn 2, hiện gọi là thôn Quý Vinh.
Để tránh dư luận, ông Thảo đã nhờ ông Ngô Văn Lưu đứng ra làm giấy tờ.
Khi được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì ông Lưu sẽ sang tên lại cho ông Thảo.
Ngày 13 tháng 9 năm 2013, Ủy ban Nhân dân huyện Hà Trung đã cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hộ ông Ngô Văn Lưu với diện tích 3.000 m2.
Bao gồm cả diện tích đất ở và đất trồng cây lâu năm.
Ngày 18 tháng 4 năm 2014, ông Ngô Văn Lưu đã làm thủ tục sang nhượng tên mảnh đất nói trên cho ông Lê Xuân Thảo như đã thỏa thuận ban đầu.
Ngày 13 tháng 5 năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Hà Trung cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho gia đình ông Thảo trên mảnh đất công ích của xã Hà Vinh.
Việc Ủy ban nhân dân huyện Hà Trung cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hộ ông Ngô Văn Lưu trên cơ sở hồ sơ khống này và sau này sang tên cho ông Lê Xuân Thảo là hoàn toàn sai với luật đất đai và gây thiệt hại cho nhà nước hàng trăm triệu đồng.
Một đối tượng đang vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ.
Trong lúc đang tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng và công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện một người đàn ông đang đi trên xe máy qua khu vực đường ven biển.
Thuộc địa bàn thôn 3 xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên có nhiều nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện trên xe máy chứa 25 kg thuốc nổ.
Qua lời khai ban đầu, đối tượng khai Nguyễn Tiến Toản, chú xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang trên đường vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 1232 QĐ-TTg về mức lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo quy định tại Nghị định 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Cụ thể, mức lãi suất cho vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội áp dụng đối với các khoản vay có dư nợ trong năm.
Thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở theo quy định tại Nghị định 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội là 4,8% một năm.
thủ tướng chính phủ đã ban hành quyết định một nghìn hai trăm ba mươi hai qdttg về mức lãi suất cho vai ưu đãi của ngân hàng chính sách xã hội

cụ thể mức lãi suất cho vai ưu đãi của ngân hàng chính sách xã hội áp dụng đối với các khoản vai ưu đãi của ngân hàng chính sách xã hội